Trong sinh hoạt. Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trước tình trạng gia tăng loại tội phạm này, Công an thành phố Bà Rịa đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Khuya ngày 18 tháng 1, sau khi đi ăn nhậu về, một số thanh niên là bạn của anh Đặng Hoài Lam trú tại ấp Bắc 2, xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa.
Thấy Nguyễn Tuấn Công và Trần Hoàng Phúc cùng chú tệ xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa đang ngồi chơi với một người bạn gái của Công tại vòng xoay trên địa bàn xã Hòa Long.
Đã đến gây sự, dùng mũ bảo hiểm, tay đánh Công và Phúc. Bốn thanh niên ra nó đập Công, xong còn một thanh niên đứng giữ em, cái xong em đứng dậy em can, thanh niên nó đập em luôn. Thấy đông quá, lúc đó 7-8 người, cái em với Công bỏ chạy.
Thay vì báo cho cơ quan chức năng đến giải quyết vụ việc, Phúc và Công lại đi tìm hung khí để quay lại đánh trả thù.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 19 tháng 1, anh Lam đang đứng giữa đường gọi điện thoại cho bạn đến đón về.
Thì gặp Phúc và Công.
Hai bên tiếp tục dùng hung khí đánh nhau, hậu quả anh Lam bị chém đứt lìa hai ngón tay.
Cũng với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Lê Văn Sơn, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bà Rịa khởi tố bắt tạm giam, vốn là bạn thân.
Tuy nhiên gần đây giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Tối ngày 11 tháng 2, ông Nguyễn Bình, trú tại phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa, có gọi điện thoại và có những lời lẽ mang tính thách thức.
Sơn đã dùng rựa đuổi chém liên tiếp vào người ông Bình, khiến nạn nhân tổn hại 32% sức khỏe. Trước đây thì không có gì hết trơn á, anh em.

Từ kết quả điều tra các vụ án cố ý gây thương tích trên địa bàn thành phố Bà Rịa cho thấy.
Nguyên nhân xảy ra vụ việc chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn không được giải quyết triệt đề.
Những bột phát tức thời trong cuộc sống hàng ngày có khi chỉ là một ánh mắt nhìn nhau thiếu thiện cảm, một lời thách thức.
Là các đối tượng sẵn sàng dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Để phòng ngừa hoạt động của tội phạm cố ý gây thương tích, cùng với vai trò trách nhiệm của cơ quan công an.
Chính quyền cơ sở và các ban ngành đoàn thể, mỗi người dân cần nâng cao tinh thần thượng tôn pháp luật.
Học cách ứng xử bình tĩnh, có văn hóa khi phát sinh mâu thuẫn, đảm bảo an toàn sức khỏe cho bản thân, góp phần xây dựng môi trường xã hội lành mạnh.
Trộm 48 điện thoại di động và một số tài sản khác. Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự.
Đối với Vưu Ngọc Bảo Thi Nhân, Phạm Minh Đức cùng trú tại phường 7, thành phố Bạc Liêu về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 8 tháng 1 năm 2017, anh Nguyễn Tấn Đạt.
Chủ cửa hàng kinh doanh điện thoại di động trên địa bàn thành phố Bạc Liêu đến cơ quan công an trình báo về việc cửa hàng bị mất trộm tài sản.
Gồm 48 điện thoại di động, hai máy tính bảng và một laptop.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Bạc Liêu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Vương Ngọc Bảo Thi Nhân và Phạm Minh Đức.
Quá trình điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý của bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online cập nhật.
Phát sóng vào lúc 14 h 55 phút ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ mời quý vị cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Minh Hương và anh Anh Vũ.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã.
Trị ho hiệu quả với thuốc ho Azika có nguồn gốc thảo dược.
Không dùng Azica cho những người quá mẫn cảm với một trong các thành phần của thuốc.
Các trường hợp ho do suyễn, ho lao, suy hô hấp, trẻ em dưới 30 tháng tuổi, trẻ em có tiền sử động kinh hoặc co giật do sốt cao.
Azika trị ho hiệu quả từ thảo dược. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.
Với khoáng chất thiên nhiên cùng vị dịu nhẹ thanh khiết.
La Vi cho bạn tràn đầy sức sống mỗi ngày.
Sting bật năng lượng sống bứt phá.
Từ nhà sản xuất của Pepsi.
Khi mỗi chuyển động là một bước tiến quan trọng cho bé yêu khôn lớn.
Đừng để bất cứ điều gì cản trở, ngay cả loại tá dán bé đang dùng.
Tã quần Huggies mới, thoải mái như trong vòng tay mẹ.
Nhờ công nghệ Comfort Fine, thoải mái vừa vặn đa chiều và khô thoáng dễ chịu.
Cho bé yêu tha hồ vận động và khôn lớn.
Táo quần Huggies mới, thoải mái như trong vòng tay mẹ.
Huggies được bác sĩ nhi khoa khuyên dùng nhiều nhất cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Bạn đã bao giờ thử tìm khách sạn online?
Bạn thấy không, trên mạng có quá nhiều mức giá khác nhau cho cùng một phòng ở cùng một khách sạn.
Thay vì vào từng trang web, Trivago giúp bạn ngay lập tức so sánh giá phòng từ 200 đối tác.
Chỉ cần tải ứng dụng hoặc truy cập website Trivago, nhập nơi bạn muốn tới.
Chọn ngày nhận phòng, trả phòng và ấn nút tìm.
Trivago sẽ so sánh tất cả các mức giá hiện có cho khách sạn bạn chọn.
Đấy là cách bạn chắc chắn tìm được khách sạn yêu thích với giá rẻ nhất.
Khách sạn Trivago.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Diệp Phi Vũ sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Long Thạnh, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai truy nã.
Về tội giết người theo quyết định truy nã số 2 ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Trao Sóc sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hiệp, xã Tân Lợi, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai truy nã về tội giết người theo quyết định truy nã số 8 ngày 24 tháng 11 năm 2000.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Cẩm Tiên.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 khu Hiệp Nhất, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Về hai tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Đối tượng này cao 1m52, sống mũi lõm, dái tay trúc và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.